Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa thông báo sẽ kéo dài thời gian hoạt động của không gian đi bộ ở khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận trong dịp nghỉ Tết Dương lịch 2018.
Theo đó, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm sẽ kéo dài thời gian hoạt động của không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận dịp nghỉ Tết Dương lịch 2018.
Cụ thể, từ 19 h ngày thứ Sáu, ngày 29 tháng 12 năm 2017 đến 24 h ngày thứ Hai, ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Trong thời gian nghỉ Tết Dương lịch 2018, xung quanh khu vực phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận có nhiều chương trình biểu diễn nghệ thuật được tổ chức phục vụ nhân dân thủ đô, như chương trình nghệ thuật Lễ hội đếm ngược chào năm mới 2018 tại khu vực quảng trường Cách mạng tháng 8.
Chương trình nghệ thuật đếm ngược thời gian tại quảng trường Đông Kinh.